Ngày 7 tháng 5, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam khóa 14 đã tiếp xúc cử tri tại 6 huyện thành phố trong tỉnh.
Để chuẩn bị nội dung cho kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, nhiệm kỳ 2021.
Tại các điểm tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã báo cáo với cử tri dự kiến chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Đa số các đại biểu cử tri phát biểu đều đồng tình với dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Đồng thời bày tỏ tâm tư nguyện vọng, đề xuất với Quốc hội nhiều ý kiến về các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Tại các điểm tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã giải trình một số vấn đề, nội dung thuộc thẩm quyền.
Đồng thời tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri để tổng hợp báo cáo với Quốc hội và Chính phủ xem xét giải quyết.